Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn, hiện địa phương đang tiếp tục trao đổi, hội đàm với phía Trung Quốc.
Để nhanh chóng đưa thêm các cửa khẩu phụ vào hoạt động nhằm hỗ trợ tối đa cho hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa.
Nhất là các mặt hàng hoa quả của Việt Nam xuất khẩu.
Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn, đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn tỉnh mới chỉ có hai cửa khẩu phụ hoạt động thông quan xuất nhập khẩu.
Là cửa khẩu Tân Thanh và Cốc Nam.
Hiện tại Việt Nam đã cơ bản khống chế được dịch bệnh COVID-19, hoạt động sinh hoạt và sản xuất kinh doanh trở lại bình thường.
Do đó, để nhanh chóng ổn định và thúc đẩy năng lực thông quan tại tất cả các cửa khẩu.
Các ngành chức năng tỉnh đang tích cực đàm phán với Trung Quốc để đẩy nhanh tiến độ mở các cửa khẩu phụ.
Ubnd tỉnh Lạng Sơn cũng yêu cầu các lực lượng chức năng tiếp tục chủ động phân luồng.
Điều tiết phương tiện tại cửa khẩu thông quan thuận lợi.